Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên từ chiều ngày 9 tháng 10 đến sáng ngày 10 tháng 10.
Trên địa bàn Hà Tĩnh có mưa to và rất to, kèm theo gió giật mạnh.
Mưa lớn nhiều giờ liên tục đã gây ngập các tuyến đường tại thành phố Hà Tĩnh.
Một số địa bàn ở các huyện miền núi bị cô lập do ngập lụt và sạt lở đất.
Mưa lớn liên tục đã làm cho mực nước trên các sông ngàn sâu, ngàn phố, các hồ chứa, cánh đồng.
Trên địa bàn hai huyện miền núi Hương Sơn và Vũ Quang dâng nhanh.
Mưa dài ngày nên đã xảy ra tình trạng sạt lở đất diện hẹp trên địa bàn xã Sơn Kim 2, huyện Hương Sơn.
Dự kiến 12 giờ trưa ngày 10 tháng 10, nhà máy thủy điện Hương Sơn sẽ mở van đập hồ tràn.
Với lưu lượng xả từ 30 đến 40 mét khối trên giây.
Từ chiều ngày 9 tháng 10, nhà máy thủy điện Hố Hô bắt đầu xả lũ, lúc cao điểm lên đến gần 1.271 mét khối trên giây.
Hiện nay một số xã ở Hương Khê đã bị chia cắt và chia cắt cục bộ như Phương Điền, Phương Mỹ, Lộc Yên, Hương Giang, Hương Thủy.
Tại các địa phương khác như huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh, huyện Nghi Xuân, huyện Can Lộc đều xảy ra tình trạng úng ngập tại một số địa bàn.
Đặc biệt các huyện Can Lộc, đập Cối Châu thuộc địa bàn xã Gia Hanh, Can Lộc, Hà Tĩnh với dung tích gần 3.000 mét khối.
Đã vỡ gây ngập úng nặng cho nhiều thôn trên địa bàn.